Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết dịch Covid-19 đang có sự gia tăng.
Về số ca dương tính trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Đến cuối ngày hôm qua, cơ quan y tế địa phương đang khẩn trương lập danh sách.
Lấy mẫu xét nghiệm 9 ổ dịch mới phát hiện.
Chiều ngày 6 tháng 11, ngành chức năng tp Hcm cho biết trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 đang có chiều hướng gia tăng trong những ngày qua.
Các đơn vị liên quan đã đến thực hiện công tác giám sát thực địa.
Tại xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm.
Đây là hai địa bàn có nhiều điểm tiếp giáp với các quận huyện và tỉnh khác.
Có nhiều khu công nghiệp và nhà trọ dân cư đông.
Trong ngày, lực lượng phòng chống dịch đã lập danh sách.
Và triển khai lấy mẫu xét nghiệm chín ổ dịch mới phát hiện.
Tại xã Xuân Thế Thượng và xã Bà Điểm.
Hiện công tác thống kê số lượng F theo hộ gia đình, tổ ấp đang được thực hiện.
Để xác định điểm nóng trong địa bàn cũng như kiểm soát diễn tiến dịch trong khu vực.
Trung tâm Y tế dự phòng đang đề nghị địa phương áp dụng quy trình mới.
Trong điều tra và xử lý ổ dịch tại cộng đồng.
Khi ghi nhận một trường hợp dương tính, địa phương phải đánh giá ngay tình hình thực tế.
Để khoanh vùng điều tra xử lý ổ dịch.
Với các F0 cách ly tại nhà sẽ được cấp túi thuốc và túi an sinh.
Trong bản cách ly tại hộ gia đình.
Bên cạnh đó, địa phương đang tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Để đánh giá mức độ dịch, khoanh vùng khu vực liên quan trong phạm vi hẹp nhất.
Tiếp tục cập nhật theo dõi giám sát những điểm nóng.
Và diễn tiến ổ dịch cộng đồng để có biện pháp xử lý.